Kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
một trăm ba mươi ba năm ngày quốc tế lao động và tháng công nhân năm hai nghìn mười chín
Thành phố Hồ Chí Minh đã vận động được hơn 10 tỷ đồng để chăm lo cho công nhân và người lao động.
Trong đợt này, mỗi liên đoàn lao động quận, huyện, công đoàn ngành sở, khối.
Tổng công ty và cấp trên tương đương trên địa bàn thành phố đã thực hiện ít nhất hai mái ấm công đoàn.
Thăm hỏi động viên công nhân bị tai nạn lao động.
Hội thi ẩm thực ba miền, nhưng có điều cái là ba miền và kết hợp với bán hàng bình ổn giá với chương trình là người Việt Nam.
Ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Trên cơ sở đó thì liên đoàn quận cũng sẽ vận động các công đoàn cơ sở, các đội tham gia hội thi.
Dành cái phần lợi nhuận để ủng hộ cái quỹ xã hội công đoàn của Liên đoàn quận.
Để mà chăm lo cho công nhân lao động bị tai nạn lao động, bị bệnh hiểm nghèo.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trong cái đợt tháng công nhân này.
Cùng với quan tâm đến đời sống của công nhân và người lao động.
Liên đoàn Lao động thành phố còn đẩy mạnh phong trào công nhân vì thành phố xanh sạch đẹp.
Để bảo vệ môi trường sống.
Trong đó vận động công nhân viên chức, người lao động tham gia làm vệ sinh máy móc, thiết bị.
Nhà xưởng, nơi làm việc, tham gia góp ý, hiến kế giảm rủi ro trong quá trình sản xuất.
Trong tháng công nhân này, mỗi công đoàn hơn 20.000 công đoàn cơ sở của thành phố.
Mỗi công đoàn sẽ có một cái lợi ích dành cho đoàn viên của mình.
Có thể đó là đưa cái hàng hóa, chương trình phúc lợi tới người lao động.
Rồi có thể là thương lượng bữa ăn giữa ca, đưa vào thỏa ước lao động tập thể những cái điều khoản tốt hơn.
Về tiền lương, tiền thưởng cho người lao động.
Tôi nghĩ đây là một cái hướng đi đúng để làm sao chúng ta chuyển tải nội dung tháng công nhân.
Sâu rộng đến công đoàn cơ sở và để cho người lao động thụ hưởng được những lợi ích đó.
Đây là những hoạt động có ý nghĩa nhằm tập trung các hoạt động chăm lo.
Bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp, chính đáng của đoàn viên, công đoàn, công nhân viên chức, người lao động.